Thấy việc mua bán thông tin cá nhân của các khách hàng liên quan đến việc vay tiền của các công ty tài chính có thể đem lại lợi nhuận.
Đối tượng Nguyễn Văn Khiết sinh năm 1987 ở xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã mở các tài khoản trên các trang mạng xã hội.
Thực hiện việc thu thập, mua bán trái phép gần 15 triệu thông tin cá nhân, thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Hành vi vi phạm pháp luật của Khiết đã bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố.
Theo tài liệu điều tra, khoảng từ tháng 4 năm 2020, Khiết truy cập mạng xã hội Facebook.
Thấy một số bài đăng trên các nhóm quảng cáo về việc mua bán thông tin của các khách hàng vay tiền của các công ty tài chính.
Thấy việc mua bán thông tin cá nhân có thể kiếm lợi nhuận, Khiết đã tìm hiểu, mua dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng của các tổ chức tài chính.
Như FE Credit, Mirae Asset, M Credit rồi đăng bán lại trên các nhóm Facebook.
Người mua liên hệ với Khiết qua ứng dụng mạng xã hội Zalo, Viber.
Rồi thanh toán cho Khiết bằng hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Khiết cũng gửi file dữ liệu thông tin cá nhân cho người mua qua Zalo và Viber. Thì là khi mà bọn em đang bán ấy thì là sẽ có dùng tài khoản Zalo và tài khoản Viber để liên.
Đến ngày 29 tháng 10 năm 2021, hành vi vi phạm pháp luật của Khiết bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phát hiện, bắt giữ.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Khiết đã thực hiện việc thu thập, bán khoảng hơn 4.000 file.
Trong đó chứa gần 15 triệu thông tin cá nhân khách hàng, thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Thì thông qua cái việc này thì cũng cảnh báo các cá nhân khi mà thực hiện bất cứ cái giao dịch gì.
Thì cũng chú ý đến cái việc bảo mật thông tin cá nhân của mình và các tổ chức tài chính thì cũng phải nâng cao trách nhiệm.
Trong cái việc mà bảo mật thông tin của khách hàng khi mà có khách hàng đến sử dụng các dịch vụ tài chính của mình.
Đây là vụ việc mua bán trái phép thông tin cá nhân với số lượng lớn được Công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ trong những năm gần đây.
Đến ngày 26 tháng 6 năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Khiết về tội sử dụng trái phép mạng thông tin.
Máy tính, mạng viễn thông để tiếp tục mở rộng điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án tử hình đối với 4 bị cáo tham gia mua bán vận chuyển 45 kg ma túy từ Lào vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị cáo bị tuyên phạt gồm Võ Anh Đạt, trú tại Hà Tĩnh, Đặng Xuân Anh, trú tại Đồng Tháp, Nguyễn Hòa Hiệp và Hoàng Trung Hậu, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2021, Bùi Thiện Nhân trú tại tp hcm.
Gọi Đạt thỏa thuận mua 45 kg ma túy với giá là 11,3 tỷ đồng.
Sau đó Đạt đến cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh mua của một người bên Lào số ma túy trên với giá 5 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Đạt mang số ma túy vào Nam để giao.
Sau đó Nhân thuê Đặng Xuân Anh, Hoàng Trung Hậu và Nguyễn Hòa Hiệp nhận và vận chuyển mang đến tp Hcm với giá là 100 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng xong, Hậu mang về nhà cất giấu.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Khi Hậu đang vận chuyển số ma túy trên giao cho Nhân thì bị công an Đồng Nai bắt giữ.
Liên quan đến vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng tuyên phạt bị cáo Trương Tấn Đạt.
Trú tại huyện Xuân Lộc, 2 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, trong quá trình điều tra, phát hiện Trương Tấn Đạt đã mua ma túy từ Hiệp về để sử dụng và tàng trữ.
Đối với Bùi Thiện Nhân, người mua 45 kg ma túy từ Võ Anh Đạt, hiện đang bị công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Trong một vụ án khác, do thời hạn điều tra đã hết.
Nên công an Đồng Nai tách ra để điều tra khởi tố sau.
Tổ chức đưa các phụ nữ qua Trung Quốc để lao động và kết hôn.
Lâm Văn Bình sinh năm 2002, trú tại huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo điều tra, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Lâm Văn Bình cùng một số đối tượng tổ chức đưa các phụ nữ.
Tuổi từ 14 đến 20 tuổi vượt biên qua Trung Quốc.
Để lao động và kết hôn, trong đó có hai nạn nhân ở tỉnh Ninh Thuận.
Bình là đối tượng trực tiếp dẫn dắt người vượt biên qua Trung Quốc.
Việc trao đổi thông tin giữa các đối tượng và các phụ nữ này được thực hiện chủ yếu thông qua mạng xã hội.
Cơ quan an ninh điều tra cho biết đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đường dây tổ chức liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Bình Thuận và các tỉnh biên giới phía Bắc.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt xóa.
Chiều qua tại khu vực đường bê tông thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Nhưn, chú tỉnh Savannakhet, Lào, vận chuyển 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Khai thác nóng, Nhiên cho biết vào sáng cùng ngày nhận được điện thoại của một người thuê vận chuyển số ma túy trên sang Việt Nam. 12.
Với số tiền công là 2 triệu đồng. Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Mạnh Khang từ Hải Dương vào Đà Nẵng đầu tư kinh doanh buôn bán nhưng thua lỗ, phát sinh nợ nần.
Khi bị chủ nợ truy đòi thì Khang đã đi thuê xe ô tô rồi đem cầm cố lấy tiền trả cho chủ nợ.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Mạnh Khang, quê Hải Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Khang chơi chứng khoán thua lỗ nhiều. Trong 8 ngày từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 24 tháng 6, Khang đã thuê hai ô tô khác nhau của hai cơ sở.
Sau đó tìm đến nhà người đàn ông quen biết với mình trước đó để bán lại. Khang lấy lý do là giấy tờ xe đang cầm trong ngân hàng.
Sau khi ứng tiền sẽ đến ngân hàng để lấy đi công chứng sang tên rồi chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Tiếp đó Khang còn tải những hình ảnh hai ô tô khác trên mạng để gửi cho người đàn ông trên và nói sẽ đưa xe về bán cho ông này với giá rẻ.
Bằng thủ đoạn này, Khang đã lừa ông bán thêm hai ô tô ảo và chiếm đoạt thêm hơn 400 triệu đồng. Hiện công an đã tạm giữ ô tô là tang vật của vụ án.
Nhiều hộ ngư dân đi cào hến, nếu không đóng tiền thì bị đe dọa. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Phạm Thanh Hải.
Khâu Văn Xuyên, Nguyễn Minh Đệ cùng ngụ xã An Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
kết quả điều tra trong thời gian qua khu vực này đã bị bắt tạm giam
Nhiều hộ ngư dân đi cào hến trên vùng biển huyện An Minh thì ba đối tượng trên đã bắt phải đóng tiền từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một lượt.
Nếu không đóng tiền thì sẽ bị dọa bắn và đuổi đánh.
Từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022, ba đối tượng trên đã thu của nhiều ngư dân với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng Phạm Thanh Hải còn gây thương tích cho một ngư dân khi người này không chịu đóng tiền cho đối tượng.
Công an huyện An Minh thông báo ai bị các đối tượng trên cưỡng đoạt tài sản.
Kể cả trên biển và trên đường bộ thì đến đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an huyện An Minh trình báo để xử lý các đối tượng.
Thời gian gần đây, sự xuất hiện của một nhóm cướp trẻ tuổi gây án manh động đã làm nhiều người dân khu vực phía bắc của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa hoang mang lo lắng khi mà đi có việc vào đêm khuya.
Sau một thời gian tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Nhóm cướp nguy hiểm này.
Hình ảnh camera ghi lại vụ cướp táo tợn xảy ra vào 1 giờ sáng ngày 18 tháng 6 trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang.
Bốn đối tượng đi trên hai xe máy đã ép xe chở ba thanh niên dừng lại, rồi dùng dao khống chế, đe dọa, đánh đập, cướp đi tài sản là một chiếc điện thoại và một ba lô.
Đây là vụ cướp tài sản thứ hai được ghi nhận ở địa bàn các phường phía Bắc của thành phố.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng trinh sát.
Thứ nhất là nắm số các.
Đối tượng thanh thiếu niên ăn chơi lêu lổng, xác minh những nhóm đối tượng là dưới 18 tuổi.
Những đối tượng là tập trung lêu lổng, thường xuyên vắng mặt ở nhà.
Thì qua cái sức camera dữ liệu, đặc điểm nhận dạng, đồng thời kèm những lời khai của bị hại và nhân chứng xung quanh.
Thì chúng tôi đã rà soát khoanh vùng đối tượng hầu như là thanh thiếu niên đang ở cái độ tuổi đi học.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 22 tháng 6.
Trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã lần lượt.
Bắt giữ bốn đối tượng là nghi can gây án gồm Lê Hoàng Đại Vũ, Nguyễn Đình Hiếu, Hà Quang Huy, Nguyễn Văn Hòa.
Cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã gây ra vụ cướp gần đây.
Điểm đáng chú ý là các đối tượng chỉ mới 17, 18 tuổi, song đều đã bỏ học, tụ tập lêu lỏng.
Mỗi khi cần tiền ăn uống hoặc chơi game là rủ nhau đi cướp.
Dạ, vụ đầu tiên là Huy khởi xướng ra, Huy rủ em đi. Dạ, vụ thứ hai là em với Huy rủ Hòa với lại Hiếu đi.
Đối tượng này là tuổi nhỏ tuổi. Thứ nhất, cái thứ hai là chưa một lần vi phạm ở địa phương.
Tính từ đó là ở địa phương chưa có nằm trong cái diện quản lý.
Số đối tượng này là thường xuyên cũng vắng nhà, đi chơi, tập trung, rồi rủ nhau, bộc phát lên, hẹn nhau đi cướp để lấy tiền chơi game.
Rồi tiêu xài cá nhân, mua ăn nhậu.
Đến nay, cơ quan công an đã khởi tố 4 đối tượng và bắt tạm giam 3 đối tượng.
Một đối tượng được tại ngoại vì chưa đủ 18 tuổi.
Theo cơ quan công an, việc triệt xóa nhóm cướp này cho thấy một số gia đình hiện nay dường như không có sự quan tâm quản lý giáo dục con em mình.
Để chúng tự do đua đòi tụ tập.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng gia tăng tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên thời gian gần đây.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1.
Vào hồi 13 h ngày 1 tháng 7.
Vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông đông nam.
cách Quảng Ninh khoảng 640 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11.
Từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Cách Quảng Ninh khoảng 207 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 17 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108 đến 115,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính.
Tính đến 6 giờ 30 phút ngày 1 tháng 7 đã kiểm đếm hướng dẫn gần 60.000 tàu.
Và gần 270.000 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Trong đó còn hai tàu với 22 lao động đang hoạt động khu vực nguy hiểm gần tâm bão.
Cách từ 80 đến 100 hải lý. Các tàu đã nhận được thông tin và đang di chuyển tránh trú.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 18 cdqg.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ huy các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tổng cục Thủy sản.
Hiện nay các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Còn có tàu cá đang hoạt động trong vùng nguy hiểm của bão trong 24 giờ tới.
Để đảm bảo an toàn tàu thuyền, tránh thiệt hại đáng tiếc.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Khẩn trương giả soát kiểm đếm các tàu đang trong khu vực nguy hiểm bằng mọi biện pháp thông báo.
Kêu gọi hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú.
Báo cáo công tác triển khai và kết quả thực hiện về ban chỉ đạo trước 6 giờ 30 phút và 17 giờ hàng ngày.
Để tổng hợp báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố quan tâm chỉ đạo thực hiện.